Nhằm thống nhất lại giá khám và chữa bệnh bảo hiểm y tế giữa các bệnh viện cùng hạng trên toàn quốc.
Việc ban hành thông tư số 15 được đánh giá là cần thiết, giúp cân đối quỹ bảo hiểm y tế đến năm 2020.
Trong điều kiện chưa điều chỉnh mức đóng bảo hiểm y tế, kích cầu người dân tự nguyện tham gia bảo hiểm y tế.
Đồng thời thúc đẩy các cơ sở y tế phải phát triển kỹ thuật, tăng số đơn vị tự đảm bảo chi thường xuyên.
Hạn chế chỉ định sử dụng kỹ thuật, thủ thuật không cần thiết.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi để hiểu rõ hơn về thông tư mới được ban hành này. Theo thông tư số 15 của Bộ Y tế mới được áp dụng, có 70 dịch vụ y tế được điều chỉnh, phần lớn là các dịch vụ về giường bệnh, chẩn đoán hình ảnh và xét nghiệm, nên chủ yếu điều.
Để giảm việc chỉ định dịch vụ quá mức cần thiết, cụ thể gồm 6 giá khám bệnh của 5 hạng bệnh viện và trạm y tế xã, bình quân giảm 17%. 34 giá ngày giường bệnh của 5 hạng bệnh viện và các loại giường, bình quân giảm 6%, 30 dịch vụ kỹ thuật và xét nghiệm, bình quân giảm 24%.
Ngoài ra, 40 dịch vụ kỹ thuật cũng được điều chỉnh giảm, chủ yếu là các dịch vụ chẩn đoán như siêu âm, X quang.
Áp dụng đối với các cơ sở y tế, đơn vị, tổ chức và cá nhân có tham gia vào quá trình khám chữa bệnh.
Và thanh toán quyết toán chi phí khám chữa bệnh theo chế độ bảo hiểm y tế.
Ngay sau khi Bộ Y tế ban hành thông tư 15, tất cả các bệnh viện tuyến huyện, tỉnh.
Cũng đã kịp thời điều chỉnh bảng giá dịch vụ khám chữa bệnh để kịp thời thông báo đến cho người dân.
Người bệnh được biết, bảo đảm việc thanh toán chi phí khám chữa bệnh theo đúng quy định đã ban hành.